Thưa quý vị, trong đêm 24 tháng 5, ngôi nhà trọ tại ngõ 119 Trung Kính, Cầu Giấy, Hà Nội bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Tại hiện trường, nhiều nạn nhân bọc túi vải đặt trên cáng được lực lượng chức năng đưa ra ngoài.
Khoảng giờ 30 ngày 24 tháng 5, ngôi nhà tại ngõ 119 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy bốc cháy dữ dội.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ.
Ngôi nhà cho thuê trọ gồm 5 tầng, mỗi tầng 2 phòng, tầng 1 kinh doanh xe đạp điện và sửa chữa xe điện.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường dập lửa cứu nạn.
Hàng chục xe cứu hỏa cứu thương túc trực bên ngoài.
Hơn một giờ, ngọn lửa được dập tắt, chỉ còn những cột khói bốc cao.
Công an đang phong tỏa hiện trường vụ việc.
Ngôi nhà xảy ra cháy nằm sâu trong ngõ nhỏ, cách mặt đường trung kính khoảng 200 mét.
Cảnh sát phải kéo đường ống dẫn nước vào để dập lửa.
Đến hơn 3 giờ sáng, nhiều nạn nhân bọc túi vải đặt trên cáng được lực lượng chức năng đưa ra ngoài.
Hiện số người thương vong chưa được thống kê.
Đến 4 giờ, ngọn lửa được dập tắt.
Theo thông tin ban đầu, cơ quan chức năng xác định có 14 người tử vong và đang tiếp tục thống kê xác định danh tính.
Hiện công an đã phong tỏa phố Trung Kính để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường.
Quý vị thân mến, 23 h 30 phút đêm 13 tháng 9.
Tại một căn trung cư cao 9 tầng nằm sâu trong hẻm 29 trên 70 Khương Hạ.
Thanh Xuân, Hà Nội xảy ra cháy lớn.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, bên trong trung cư có nhiều người.
Các nhân chứng bàng hoàng kể lại giây phút kinh hoàng đó.
Dạng sáng ngày 13 tháng 9, các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tiếp cận hiện trường vụ cháy.
Tại ngôi nhà 10 tầng ở số 37 trong ngõ 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Nhiều người dân vẫn không khỏi bàng hoàng trước sự việc.
Tại hiện trường, hàng trăm người đứng theo dõi.
Hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong quá trình làm nhiệm vụ đã khá vất vả.
Do ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn nằm sâu trong hẻm, gây khó khăn trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Ông Ngô Phó Điền, nhân viên bảo vệ của chung cư, cũng là người phát hiện ra vụ cháy cho biết, chung cư này có 9 tầng, có khoảng 45 căn hộ, có thang máy. Thời điểm đó ông ngửi thấy mùi khét nên đi kiểm tra thì.

thời điểm đó ông ngửi thấy mùi khét nên đi kiểm tra thì phát hiện lửa cháy từ bảng điện ở tầng một
Xuống cùng với tiếng kêu cứu của nhiều người. Khói đen khi.

Xuống con ngõ phía sau tòa nhà. Theo anh Huy, chung cư nơi gia đình anh đang sinh sống được xây theo kiểu nhà ống với một.
trung cư này có chín tầng có khoảng bốn mươi năm căn hộ có thang máy

Và sinh viên. Trong đó có một tầng hầm để xe, 8 tầng căn hộ và một tầng tum. Mỗi tầng căn hộ tại chung cư mini Khương Hạ được thiết kế với 5 căn hộ, diện tích căn hộ từ 35 đến 56 m2. Theo chia sẻ của người dân, khu vực ngõ 29 phố Khương Hạ, phường Khương Đình tập trung nhiều chung cư mini, nhà trọ, thu hút hộ gia đình trẻ và sinh viên của nhiều trường đại học lớn gần đó như Đại học Khoa học Tự nhiên, Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Hà Nội. Sáng 13 tháng 9, Phó giáo sư tiến sĩ Đào Xuân Cơ, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, liên quan tới vụ cháy đêm qua tại Thanh Xuân, Hà Nội, bệnh viện tiếp nhận 19 nạn nhân.
Trong đó, hai trường hợp tử vong ngoại viện, một bệnh nhân thở máy nguy kịch, 8 trẻ em. Hiện sức khỏe của các cháu ổn định, đang thở oxy. Các bệnh nhân còn lại vừa ngạt khí vừa chấn thương.
Ngay sau khi tiếp nhận các nạn nhân, bệnh viện đã hội trần, phối hợp các chuyên khoa hồi sức cấp cứu, chống độc để điều trị người bệnh.
Phó giáo sư Cơ cho biết, ngay sáng sớm nay, bệnh viện tiếp tục hội chẩn chuyên khoa để cấp cứu cho các bệnh nhân tốt nhất.
Trao đổi với phóng viên, lãnh đạo Trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội cho biết, đơn vị đã điều động 10 kíp với hơn 30 cán bộ y tế, với nhiều lượt vận chuyển.
Tới 6 giờ 45 phút, cán bộ và xe của trung tâm 115 vận chuyển khoảng 40 nạn nhân tới các bệnh viện.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội liên tiếp xảy ra nhiều vụ cháy nổ, gây ra hậu quả nghiêm trọng về người và của.
Nguy cơ cháy nổ tiềm ẩn trong mùa nắng nóng đang ở tình trạng đáng báo động, nhất là ở các trung cư tập thể cũ.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn Hà Nội đã xảy ra hàng chục vụ cháy lớn nhỏ, thậm chí có những ngày xảy ra nhiều vụ cháy liên tiếp.
Hà Nội tập trung rất nhiều khu trung cư tập thể cũ xuống cấp với hàng nghìn, thậm chí hàng chục nghìn dân cư đang tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Với tình trạng hỏa hoạn xảy ra trong thời gian qua, các hộ gia đình và cả các cấp chính quyền địa phương cần phải bắt tay ngay vào công tác giáo dục tuyên truyền, thanh kiểm tra phòng cháy chữa cháy.
Theo Công an thành phố Hà Nội, trường hợp xảy ra cháy nổ, cần bình tĩnh xử lý, tìm lối thoát nạn an toàn đã định sẵn, đồng thời báo cho mọi người xung quanh để kịp thời thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Báo cháy nhanh nhất cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo số 114, chính quyền, công an địa phương nơi cư trú, sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ để chữa cháy.

Trang bị đầy đủ các kiến thức phòng chống cháy nổ, cứu hộ cứu nạn để tự bảo vệ cho bản thân và gia đình.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh.
Mong quý vị khán giả chú ý đón xem. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.